Điểm độc đáo của lễ hội ẩm thực này là các đầu bếp danh tiếng đến từ 13 quốc gia.
Sẽ tạo ra những món ăn đặc trưng của nước mình trên nền tảng gia vị của Việt Nam.
Sáng tạo mới mẻ này đã tạo nên sự giao lưu đặc biệt giữa ẩm thực của các quốc gia.
Và là thử thách thú vị cho các đầu bếp.
Tôi rất hào hứng ở lễ hội này.
Chúng tôi không những mang ẩm thực của nước mình đến với bạn bè thế giới.
Mà còn là dịp để có thể học hỏi, thử sức mình.
Đặc biệt nấu ăn bằng nguyên liệu của Việt Nam cũng là điều hết sức thú vị.
Ẩm thực và nguyên liệu của Việt Nam rất phong phú.
Và nó làm cho món ăn của chúng tôi dường như trở nên độc đáo hơn. Những điểm độc đáo đặc sắc của lễ hội ẩm thực quốc tế Đà Nẵng 2019 đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng người dân và du khách, trở thành điểm nhấn thú vị và là địa điểm không thể bỏ qua của du khách khi đến với Đà Nẵng trong mùa lễ hội này. Đã đến thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm. Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tiếng đồng hồ nữa thôi thì tất cả mọi người chúng ta sẽ cùng nhau ra đường và sẽ lại tiếp tục hát bài hát là Ùn và Tắc, phải không ạ? Vâng, đúng là như vậy, nhưng mà tôi nghĩ là.

đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng người dân và du khách
trở thành điểm nhân thú vị và là địa điểm không thể bỏ qua của du khách
khi đến với đà nẵng
Cũng như là các bạn trẻ. Thế nhưng biển cả thì luôn tiềm ẩn rất là nhiều các cái mối nguy hiểm rình rập và một trong số đó chính là loài sứa lửa mà du khách cần phải hết sức lưu tâm. Vâng ạ, trong thời gian gần đây thì trên mạng xã hội liên tiếp xuất hiện những hình ảnh là có sứa lửa tại bãi biển Hồ Cốc ở Bà Rịa Vũng Tàu, được đăng tải trên rất nhiều nơi, nhanh chóng nhận được sự quan tâm từ cộng đồng mạng.
Được biết trong giai đoạn này thì những năm trước, nhiều vùng biển tại Việt Nam như là Quảng Ninh, Phú Yên hay là Đà Nẵng cũng liên tục xảy ra tình trạng là du khách bị sứ lửa tấn công.
Vâng, vậy thì bị sứa lửa tấn công nguy hiểm như thế nào và khi gặp phải sứa lửa thì chúng ta sẽ phải xử lý ra sao?
Thì chúng tôi sẽ cung cấp đến quý vị một vài thông tin sau đây.
Sứa lửa thường xuất hiện tại nhiều vùng biển Việt Nam vào mùa hè. 40 kaso ng pagkamatay ang
Nó có màu xanh, đỏ, vàng và trắng. Màu càng sặc sỡ thì càng nguy hiểm.
Chúng tấn công vùng da con người bằng các xúc tu chứa nọc độc.
Nhẹ thì nạn nhân chỉ bị nổi mẩn đỏ, ngứa rát, phỏng nước ngoài da.
Còn nếu bị chích nặng hơn và không xử lý kịp thời sẽ có thể gây khó thở, chóng mặt, choáng váng, buồn nôn và thậm chí suy tim dẫn đến tử vong.
Khi bị sứa đốt, các bạn tuyệt đối không được gãi vết thương hoặc chạm tay vào nó bởi nọc độc sẽ dễ bị lan ra các vùng da khác.
Cần rửa chỗ bị đốt với nước muối hoặc giấm, không nên rửa bằng nước suối đóng chai.
Sau đó cẩn thận nhổ các xúc tu có thể nhìn thấy với một cái nhíp nhỏ, rồi ngâm ra trong nước nóng, nhiệt độ khoảng 43 đến 45 độ, từ 20 đến 45 phút.
Sau khi sơ cứu, cần nhanh chóng đưa nạn nhân tới cơ sở y tế gần nhất.
Và khi tắm biển trong mùa hè này thì để bảo đảm an toàn, quý vị cũng nên chuẩn bị cho mình những kiến thức cơ bản như sau ạ.
Khi tắm biển thì trong mọi trường hợp không nên quay lưng ra phía đại dương, vì khi ấy thì không thể nào quan sát và kiểm soát được những nguy hiểm sẽ xảy ra.
Một con sóng lớn đang tới gần chẳng hạn.
Trước khi xuống nước thì nên khởi động làm nóng cơ thể bằng các động tác thể dục toàn thân.
Tránh ăn quá no hay là uống rượu say trước khi xuống biển để tránh bị chuột rút khi đang tắm.
Ngoài ra thì không nên phơi nắng quá lâu trước khi xuống nước.
Để bảo đảm an toàn thì nên đi bơi cùng ít nhất là từ 1 đến 2 người khác để có thể hỗ trợ nhau khi có sự cố.
Tuyệt đối không để trẻ em ngoài tầm kiểm soát của người lớn.
Du khách thì thường có thói quen là sau khi tắm biển thì phải ăn hải sản ngay.
Thế nhưng nếu người có cơ địa dị ứng thì phải cẩn trọng và nên luôn mang theo thuốc dị.

Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một.

Chúng tôi hy vọng đã có thể đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam để khám phá Sáng Phương Nam hôm nay có gì đặc biệt.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, tối qua ngày 6 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức công bố và trao tặng giải thưởng sáng tạo thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Và tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước và đông đảo các ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ trao giải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh giải thưởng sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh là hoạt động thiết thực.
Là sự khẳng định và tuyên dương nỗ lực của các tập thể cá nhân trong nhiều năm qua, đem lại sự phát triển cho thành phố.
Sáng tạo trở thành một đòi hỏi cấp bách trong giai đoạn hiện nay. Sáng tạo là quá trình đem đến những tri thức mới, ứng dụng mới, tạo ra cuộc sống mới.
Trong buổi lễ, Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố và trao tặng giải thưởng cho 44 công trình của 7 lĩnh vực là những biểu tượng cho sự đóng góp và sáng tạo khoa học.
Làm cho năng suất lao động thành phố đạt khoảng 2,8 lần bình quân cả nước.
Giải thưởng sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã ghi nhận nhiều thành công trong công tác tổ chức.
Ghi ấn tượng mạnh với các tiêu chí mang tính ứng dụng vào thực tiễn, là nền tảng vững chắc cho lộ trình của Giải thưởng sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh trong những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, sáng ngày 6 tháng 6, Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại nhà riêng của bà Lê Hoàng Diệp Thảo.
Để tiến hành cưỡng chế theo bản phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Và đây là lần thứ ba cục thi hành án cưỡng chế theo quy định của pháp luật nhưng bà Thảo không chấp hành.
Đúng 9 giờ, các chấp hành viên Cục Thi hành án có mặt để thực hiện lệnh cưỡng chế, nhưng nhà bà Thảo đóng kín cửa.
Sau khi đợi khoảng 30 phút, các chấp hành viên buộc phải lập biên bản và chuyển giao lại cơ quan thi hành án do bà Thảo không mở cửa.
Trước đó, Cục Thi hành án dân sự tp Hcm đã nhiều lần tống đạt quyết định thi hành án, giấy báo, nhưng bà Thảo chưa thực hiện theo bản án đã có hiệu lực.
Đây là lần thứ ba Cục Thi hành án đến nhà thực hiện lệnh cưỡng chế, nhưng bà Thảo đều đóng kín cửa, không chấp hành.
Các y bác sĩ khoa tai mũi họng bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật loại bỏ khối u tại vùng mũi.
Đem lại ánh sáng cho bệnh nhi 10 tuổi người dân tộc Cà Dông.
Được phát hiện khối u từ năm 3 tuổi, tuy nhiên do hoàn cảnh gia đình khó khăn, suốt 7 năm qua, bệnh nhi phải sống trong tình trạng không thể nhìn rõ mọi thứ.
Bệnh nhi được chẩn đoán mắc u sợi sinh xương hốc mũi xâm lấn mắt phải và nền sọ trước, khiến một bên mắt bị lồi, giảm thị lực, giảm khoảng cách, biến dạng.
Với sự hỗ trợ từ nhiều chuyên gia, quỹ bảo hiểm y tế và nguồn quỹ của bệnh viện dành cho bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn, bệnh nhi được phẫu thuật thành công, bước đầu phục hồi thị lực, dần lấy lại thẩm mỹ cho đôi mắt. Bé này ở một cái giai đoạn mình phát hiện muộn, vì vậy nên là cái khối u nó to ra, nó lắng dòng mắt.

bệnh nhi được chẩn đoán mắt u sợi xương hóc mũi xăm lớn mắt